Tại Vũng Tàu, hàng loạt học sinh của trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng thuộc xã Đá Bạc, huyện Châu Đức đã có biểu hiện nôn ói và đau bụng sau khi ăn sữa chua được phát miễn phí vào khoảng 8 giờ 45 phút hôm qua, ngày 14 tháng 12. Đại diện của trường Đinh Tiên Hoàng cho biết.
Phần giới thiệu một sản phẩm nước rửa tay, 450 em học sinh của trường đã được phát sữa chua miễn phí.
Sau khi ăn sữa chua, khoảng 60 học sinh có triệu chứng đau bụng, ói mửa.
Các thầy cô giáo đã đưa các em đến phòng y tế trường sơ cứu.
Sau đó nhà trường tiếp tục chuyển 24 em có biểu hiện nặng hơn lên trung tâm y tế huyện Châu Đức cấp cứu.
Đến chiều ngày 14 tháng 12, sức khỏe của các em đã trở lại bình thường và được xuất viện.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra.